Thủ đoạn của đối tượng trong vụ án này là nhập các thiết bị vệ sinh, đồ gia dụng có xuất xứ tại Trung Quốc với nhãn mác Made in China về Việt Nam, sau đó bóc tem để dán nhãn sản phẩm có xuất xứ tại các nước châu Âu như Đức, Tây Ban Nha, Italia rồi đưa ra thị trường tiêu thụ với mức chênh lệch giá cực lớn.
Cơ quan chức năng cũng phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn Roman Việt Nam đã mở các đại lý phân phối sản phẩm tại nhiều tỉnh thành như Hà Nội, Bắc Ninh, Đà Nẵng và thành.
thủ đoạn của đối tượng trong vụ án này là nhập các thiết bị vệ sinh đồ gia dụng có xuất xứ tại trung quốc với nhãn mark made in china về việt nam sau đó bóc tem để dán nhãn sản phẩm có xuất xứ tại các nước châu âu như đức tây ban nha italia rồi đưa ra thị trường tiêu thụ với mức tranh lệch giá cực lớn
Các đối tượng đã đẩy giá lên 29 triệu đồng một sản phẩm. Mức chênh lệch là cực lớn so với giá trị thực của sản phẩm.